Đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an tp Hồ Chí Minh đã vừa bắt giữ hai đối tượng táo tợn cướp giật tài sản của một phụ nữ giữa ban ngày tại huyện Bình Chánh.
Hành vi này được ghi lại trong clip lan truyền nhanh chóng trên mạng Internet trong mấy ngày vừa qua.
Hai đối tượng gồm Huỳnh Vĩ Minh, sinh năm 1985, Trần Huỳnh Huấn, sinh năm 1983, cùng ngụ tại quận 5.
Theo hình ảnh được camera ghi lại, vào chiều ngày 17 tháng 12, Minh cầm lái xe máy biển kiểm soát 59T1 88925 chở theo Tuấn đi cướp giật tài sản.
Khi đến trước số nhà C7/26D, ấp 3, xã Hưng Long, huyện Bình Chánh, thấy một phụ nữ đang đi bộ trước nhà, liền áp sát giật dây chuyền.
Từ hình ảnh trên, bằng biện pháp nghiệp vụ, đến rạng sáng ngày 19 tháng 12, công an đã bắt Tuấn và Minh cùng tang vật dùng đi cướp giật.
Cả hai khai nhận sau khi giật sợi dây chuyền đã đem đi bán được gần 5 triệu đồng.
Hai đối tượng đã có tiền án về tội cướp giật, trộm cắp tài sản và tội đánh bạc. Huỳnh Viễn Minh. Khóa mấy à? Hiện công an huyện Bình Chánh đang thụ lý tiếp tục điều tra vụ việc. Nó treo về tội gì?